Sốt xuất huyết tiếp tục gia tăng ở khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Những ổ dịch mới phát sinh trong khi ổ dịch cũ chưa được dập tắt hoàn toàn.
Mưa ẩm là điều kiện thuận lợi để các tác nhân gây bệnh phát triển.
Bộ Y tế vừa khuyến cáo người dân cần tăng cường các biện pháp phòng bệnh.
Từ đầu năm 2020 đến nay, cả nước ghi nhận gần 27.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tại khắp các tỉnh thành phố.
Trong những tuần gần đây, số ca mắc có xu hướng gia tăng tại các tỉnh Bình Định, Khánh Hòa.
Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh.
Để kịp thời chủ động phòng chống dịch bệnh, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh.
Thành phố tăng cường chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó triển khai mạnh mẽ chiến dịch diệt loang quăng.
Bảo đảm tất cả hộ gia đình tại vùng dịch và có nguy cơ phải được kiểm tra.
Giám sát các bể dụng cụ chứa nước, các vật dụng đồ phế thải.
Thời tiết đang bước vào mùa mưa, tạo điều kiện cho muỗi chuyển bệnh phát triển.
Người dân cần ý thức phòng bệnh.